Thưa quý vị, mới đây Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã đồng ý với đề xuất của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Về việc miễn đóng bảo hiểm y tế đối với người lao động tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động.
Nghỉ việc không lương tại những đơn vị bị tạm dừng hoạt động theo yêu cầu để phòng chống dịch covid mười chín.
Thời gian miễn đóng tối đa 8 tháng, tính từ tháng 6 năm 2021 đến hết tháng 1 năm 2022.
Sự hỗ trợ này đang được người lao động cũng như các doanh nghiệp thực sự thấy thiết thực và có ý nghĩa.
Từ đầu tháng 5 đến nay, chị Nguyễn Hương Dung, giáo viên trường mầm non tư thục trên địa bàn Hà Nội.
Đã phải tạm ngừng việc ở nhà để phòng chống dịch covid mười chín.
Thời gian này chị Dung đều không được hưởng lương nên chị phải tự xoay sở lo cho cuộc sống của mình.
Với chính sách mà miễn đóng bảo hiểm y tế 8 tháng cho người lao động.
Là một người lao động như tôi thì tôi cảm thấy rất.
Là vui mừng và sẽ giảm bớt được một phần kinh tế so với cả bây giờ.
Hiện số lao động được miễn hỗ trợ đóng bảo hiểm y tế là 50.000 người với tổng số tiền 33,6 tỷ đồng.
Theo đó, đối tượng được hưởng chính sách trên là người lao động tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động.
Nghỉ việc không lương, hưởng lương tại các cơ sở giáo dục dân lập tư thục.
Cơ sở giáo dục công lập tự bảo đảm chi thường xuyên ở các cấp mầm non.
Mẫu giáo, tiểu học, trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Khoản chi thường xuyên của doanh nghiệp là luôn luôn là một cái sức ép.
Vì đấy là những cái vừa là phúc lợi xã hội hoặc những cái khoản chi thường xuyên mà không thể không đóng được.
Thế thì với những cái chính sách mà để hỗ trợ cho an sinh xã hội như vậy.
Thì với doanh nghiệp thì đấy là một cái giảm gánh nặng.
Rất là hữu hiệu và hơn nữa là nó bảo vệ được cái quyền lợi và bảo vệ được cái sức khỏe của người lao động trong những cái dịch bệnh như thế này.
Nếu như trong cái điều kiện như trước đây mà khi mà không được đóng cái bảo hiểm này thì người lao động sẽ không được hưởng các cái bảo hiểm y tế cũng như các cái bảo hiểm khác có liên quan.
Nhưng rõ ràng là với cái quyết định mà tạm dừng hoặc là miễn giảm này thì chúng ta thấy rằng là nó sẽ cho phép cái người lao động vẫn tiếp tục cái quá trình được hưởng các cái bảo hiểm.
Mà cần thiết. Nhưng đồng thời họ không phải quá lo lắng cái việc là doanh nghiệp có đóng được cho họ cái bảo hiểm này hay không.
Rồi họ không phải lo lắng cái việc là họ có tiếp tục được thực hiện cái nghĩa vụ đối với cái việc mà họ đóng cái bảo hiểm y tế hay bảo hiểm xã hội hay không.
Được biết, hiện nay Bảo hiểm xã hội Việt Nam cũng đồng ý chính sách duy trì thẻ bảo hiểm y tế đối với người lao động bị mất việc.

Đối tượng được hưởng chính sách này phải có thời gian tham gia bảo hiểm y tế đủ 2 năm liên tục trước thời điểm bị mất việc.
Hỗ trợ người lao động do bị ảnh hưởng của dịch COVID-19 được miễn đóng vào quỹ bảo hiểm y tế hay duy trì thẻ bảo hiểm y tế là rất nhân văn.
Bởi vì trong bối cảnh dịch bệnh hiện nay có nhiều người lao động bị mất việc hoặc tạm ngưng việc, ảnh hưởng đến thu nhập đời sống của họ.